Rừng bị tàn phá nghiêm trọng đang là một trong những nguyên nhân của tình trạng biến đổi khí hậu gây thiên tai, lũ lụt hiện nay.
Tuy nhiên cho đến nay, hiện tượng nhiều người dân phá rừng phòng hộ, rừng tự nhiên để lấn chiếm đất vẫn diễn ra ở nhiều nơi.
Và công tác bảo vệ rừng vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Phóng sự sau được thực hiện tại huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị sẽ đề cập rõ hơn về vấn đề này.
Đây là đối tượng Nguyễn Thanh Sơn, trú tại thôn Phương An 1, xã Cam Nghĩa, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Vừa bị công an huyện Cam Lộ khởi tố về tội danh hủy hoại rừng.
Lợi dụng lô đất trồng rừng của mình với gần số lô 47 thuộc tiểu khu 588 của ông Nguyễn Văn Dạn.
Đã được Ủy ban nhân dân xã Cam Nghĩa giao quản lý rừng tự nhiên.
Đối tượng Nguyễn Thanh Sơn đã cưa cây, ủi đất với hơn 1 hectare với mục đích chiếm đất.
Địa bàn hoạt động của các đối tượng phá rừng tự nhiên để chiếm đất thường ở vùng sâu.
Vùng xa, đường xá đi lại khó khăn.
Khi bị phát hiện thì các đối tượng thường khai báo quanh co để đối phó với lực lượng chức năng. Bằng cái cách này cách nọ, người ta nói là cái việc đó là người khác người ta phá, là người ta làm trước, thấy người ta không trồng.
Thời gian qua, lực lượng công an phối hợp với chính quyền địa phương đã tiến hành điều tra.
Phát hiện và xử lý nhiều vụ việc liên quan đến phá rừng.
Chiếm đất rừng. Tuy nhiên, để hạn chế đến mức tối đa các hành vi trên.
Cần có sự vào cuộc đồng bộ giữa các ngành chức năng.
Kiến nghị Ủy ban nhân dân huyện chỉ đạo các ban ngành chức năng, chính quyền các địa phương.
Phối hợp phân loại đất rừng, tăng cường công tác quản lý các cơ quan như lâm trường.
9, rồi Trung tâm Nghiên cứu Khoa học Bắc Trung Bộ thực hiện cái quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị.
Thì cũng nên khẩn trương bàn giao dứt điểm cái đất rừng theo quyết định.
Có thể nói, việc giao đất, giao rừng cho người dân quản lý là một chủ trương đúng đắn.
Nhằm nâng cao trách nhiệm của người dân trong việc bảo vệ rừng, đặc biệt là rừng tự nhiên.
Chính vì vậy, mỗi người dân cần có ý thức giữ gìn tài nguyên rừng.
Đồng thời, các ngành chức năng ở Quảng Trị cần quyết liệt hơn nữa trong việc kiểm tra.
Quản lý rừng nhằm bảo vệ nguồn tài nguyên đang dần bị cạn kiệt này.